Tỉnh Sơn La đã tổ chức khai mạc diễn tập khu vực phòng thủ và phòng chống khủng bố tỉnh năm 2018.
Với chủ đề chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Chuyển địa phương vào các trạng thái về quốc phòng.
Tổ chức chuẩn bị và thực hành tác chiến phòng thủ bảo vệ địa phương.
Nội dung diễn tập thực hiện qua ba giai đoạn, chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Chuyển địa phương vào các trạng thái về quốc phòng, tổ chức chuẩn bị tác chiến phòng thủ, thực hành tác chiến phòng thủ.
Cuộc diễn tập khu vực phòng thủ và phòng chống khủng bố là nhiệm vụ chính trị trọng tâm trong năm 2018 của tỉnh.
Do vậy, cấp ủy, chính quyền và các sở ban ngành, đoàn thể, lực lượng vũ trang địa phương.
Quyết tâm đạt thành tích cao trong cuộc diễn tập khu vực phòng thủ và phòng chống khủng bố.
Theo kế hoạch, cuộc diễn tập sẽ kết thúc vào ngày 25 tháng 5.